Chính quyền và người dân thành phố Hà Nội vừa trải qua đợt dịch Covid-19 bùng phát lần thứ tư.
Để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh, bảo đảm an toàn cho người dân.
Lực lượng công an đã tăng cường sung phong chủ lực trên tuyến đầu.
Đặc biệt, tăng cường công tác dân vận, tuyên truyền đến người dân các chế tài.
Quy định trong phòng chống dịch covid mười chín bằng nhiều hình thức để người dân nắm rõ.
Ý thức trách nhiệm chấp hành các quy định của pháp luật liên quan đến phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên intv.
Hà Nội bùng phát dịch lần thứ tư, thực hiện giãn cách xã hội, hàng trăm chốt kiểm soát dịch được thành lập.
Lực lượng tuyến đầu ngày đêm bám chốt, người dân chỉ ra đường khi thực sự cần thiết.
Xong, khi hàng triệu người dân chấp hành nghiêm túc những quy định về phòng chống dịch.
Thì lại có những đối tượng vì nhiều lý do không chấp hành, thông chốt, thậm chí là tấn công lực lượng chống dịch. Cháu thấy có một anh mặc sắc phục cảnh sát nhân dân ra hiệu dừng xe cháu lại thì cháu.
Không có mang theo giấy tờ trên người nên là cháu đã xé va chạm anh ấy. Rất là buồn vì những cái ý thức của những công dân thiếu ý thức. Người ta phải chấp hành những cái quy định của thành phố cũng như là của các cơ quan. Trong đợt giãn cách xã hội vừa qua, Hà Nội có hàng nghìn trường hợp vi phạm các quy định liên quan đến phòng chống dịch.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 10, lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý vi phạm 235 vụ.
Xử phạt hơn 700 triệu đồng.
Xử phạt hành chính hàng chục vụ đăng tin sai sự thật, kích động trên mạng xã hội liên quan đến công tác chống dịch.
Theo lực lượng công an tại xã phường cho biết, vẫn còn tình trạng vi phạm xảy ra do nhiều người dân còn tâm lý chủ quan.
Thiếu hiểu biết các quy định pháp luật về phòng chống dịch.
Dịch Covid 19 mới xuất hiện, chính vì vậy thì các chế tài liên quan đến công tác xử lý vi phạm công tác phòng chống dịch.
Thì cũng vẫn còn hạn chế.
Mặc dù đã được tuyên truyền, nhắc nhở nhưng mà người dân vẫn có vi phạm.
Ngày 15 tháng 9, để nâng cao ý thức của người dân, Sở Tư pháp Hà Nội đã ban hành công văn số 2225 CVHD.
Về việc tiếp tục tăng cường tuyên truyền phổ biến pháp luật về phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng công an phối hợp chính quyền địa phương đã đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến sâu rộng pháp luật.
Để phòng chống dịch bệnh bằng nhiều hình thức như xe tuyên truyền lưu động, mạng xã hội.
Đảm bảo an toàn tại các điểm tiêm chủng.
Và giúp người dân hiểu rõ về tác dụng của tiêm vaccine.
Kết hợp với xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng công an thì thấy là rất là tích cực.
Có những cái thông báo hoặc là tuyên truyền ngày nào cũng phải vài lần để cho người dân nắm bắt được.
Bản thân mình thì ở trên này cũng cứ chấp hành là ở đâu ở đấy thôi.
Chúng tôi cũng coi cho là một cái biện pháp quyết định để nâng cao ý thức của người dân trong phòng chống dịch bệnh.
Thì trên cơ sở sự tuyên truyền đó, người dân đã.
Chấp hành rất là nghiêm trong việc tuân thủ các quy định của pháp luật.
Và các yêu cầu của Ủy ban thành phố về công tác phòng chống dịch bệnh.
Sự thành công trong công tác phòng chống dịch COVID-19 phụ thuộc rất nhiều vào ý thức tuân thủ pháp luật của người dân.
Ngoài công tác đấu tranh ngăn chặn vi phạm của lực lượng công an.
Thì việc đa dạng, linh hoạt các hình thức tuyên truyền pháp luật liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín.
Sẽ giúp người dân nhận thức đúng về tình hình, tính chất nguy hiểm và tác hại của dịch bệnh.
Qua đó nâng cao ý thức, trách nhiệm của mỗi người dân, góp phần thực hiện mục tiêu kép.
Vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.